Tỉnh ủy Đồng Tháp vừa long trọng tổ chức buổi họp mặt kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đến nay Đảng bộ Đồng Tháp có hơn 60 đảng viên.
Những năm qua, Đảng bộ Đồng Tháp không ngừng tập trung nâng cao chất lượng sống của người dân.
Đồng Tháp là tỉnh có nhiều mô hình hay, là địa phương liên tiếp 11 năm nằm trong nhóm 5 tỉnh.
Thành phố đứng đầu bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI cả nước.
Thời gian tới, lãnh đạo tỉnh đề nghị mỗi đảng viên trở thành một tuyên truyền viên tích cực, là cầu nối để đảng gần dân.
Đảng bộ Đồng Tháp tiếp tục kết nối các thành phần trong xã hội, làm lan tỏa lòng yêu quê hương xứ sở.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Từng cấp ủy, tổ chức đảng, từng cán bộ đảng viên phải hành động để tạo niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.